Hội thi thể thao người khuyết tật toàn quốc lần thứ 6 năm 2018 sẽ diễn ra bắt đầu từ ngày mai, ngày 9 đến ngày 13 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là lần đầu tiên Đà Nẵng tổ chức sự kiện này, vì vậy công tác chuẩn bị diễn ra rất khẩn trương.
Hội thi lần này có 29 đoàn từ các tỉnh, thành phố trong cả nước tham gia với sự tranh tài của hơn 1.300 vận động viên.
Đến nay, công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, lực lượng trọng tài, tình nguyện viên đang được Tổng cục Thể dục Thể thao, Hiệp hội Thể thao Paralympic Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng gấp rút hoàn tất.
Cung thể thao Tuyên Sơn, nơi tổ chức 7 trên 9 môn thi, đã sẵn sàng cho ngày khai mạc.
Hội thi lần này là hết sức đặc biệt, đó là những người bị thương tật với nhiều cái hình thức khác nhau, do đó cái công tác phục vụ thì chắc chắn sẽ gặp nhiều khó khăn.
Cụ thể trong là cái việc đi lại.
Của các vận động viên vì cùng một lúc diễn ra là 6 bộ môn trong nhà. Do đó là cái công tác mà đáp ứng cho cái phục vụ tại chỗ cho 6 bộ môn diễn ra cùng một lúc.
Tuy nhiên, chúng tôi cũng tin tưởng rằng với cái đội ngũ 150 tình nguyện viên thì cái công tác phục vụ và hướng dẫn của chúng tôi cũng sẽ là đạt được yêu cầu.
Thông qua hội thi, ban tổ chức sẽ lựa chọn vận động viên đạt thành tích xuất sắc để bổ sung vào đội tuyển quốc gia.
Đồng thời tuyển chọn vận động viên tham dự Đại hội thể thao người khuyết tật châu Á.
Lần thứ ba năm 2018 được tổ chức tại Indonesia.
Với tiêu chí đoàn kết, hòa nhập, công bằng, nhân ái, hội thi cũng là sân chơi để gặp gỡ, giao lưu trên tinh thần thể thao cao thượng.
Qua đó tạo ra sự gắn kết giữa các vận động viên khuyết tật trên toàn quốc.